Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa thông báo, năm học 2020-2021, tổng chỉ tiêu tuyển sinh lớp 10 các trường trung học phổ thông chuyên và trường trung học phổ thông có lớp chuyên là 1.645 học sinh.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong dẫn đầu với 595 chỉ tiêu.
Tiếp theo là trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa tuyển 280 chỉ tiêu.
Trung học phổ thông Gia Định và Trung học phổ thông Mạc Đĩnh Chi, mỗi trường 210 chỉ tiêu.
Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền và Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân, mỗi trường 175 chỉ tiêu.
Năm học 2020-2021, Thành phố Hồ Chí Minh tuyển sinh lớp 10 chuyên với 11 môn thi chuyên gồm ngữ văn, lịch sử, địa lý, toán, vật lý, hóa học, sinh học, tiếng Anh, tiếng Trung, tiếng Nhật, tin học.
Trong đó, lịch sử và địa lý là hai môn chuyên triển khai lần đầu tiên trong năm học tới.
Điểm xét tuyển vào lớp chuyên là tổng điểm 3 môn ngữ văn, ngoại ngữ, toán và điểm môn chuyên hệ số 2.